Công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh cho biết, đơn vị đang điều tra vụ cháy xe ô tô khiến 3 người thương vong xảy ra vào sáng nay.
Theo thông tin ban đầu, chiếc xe 5 chỗ biển số 15B 30440 lưu thông hướng quốc lộ 18 vào khu danh thắng Yên Tử.
Khi đi đến đoạn dốc Quảng Hái, thôn Nam Mẫu 2, xã Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí.
Chiếc xe bị mất kiểm soát đâm vào vách núi rồi lật ngửa bốc cháy dữ dội.
Sau khi nhận được thông tin, Công an thành phố Uông Bí đã điều hai xe cứu hỏa cùng 15 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Triển khai các biện pháp dập lửa và cứu nạn nhân bị mắc kẹt.
Tuy nhiên, khi dập tắt xong đám cháy, tài xế chiếc xe này 49 tuổi, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã tử vong.
Hai người ngồi cùng trên xe bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu.
Hiện công an thành phố Uông Bí đã phong tỏa hiện trường, tiến hành điều tra nguyên nhân vụ việc.